Thưa quý vị, xuất khẩu lao động đang là kênh hấp dẫn với nhiều người.
Vì mức thu nhập bình quân khá cao so với thực tế làm việc tại vùng quê nghèo.
Dù có thể phải vay mượn để chi trả chi phí rất lớn cho một chuyến đi trong vài ba năm.
Nhiều người vẫn lựa chọn con đường này mà chưa hình dung được những cạm bẫy.
Mà mình sẽ phải gánh chịu khi chẳng may rơi vào tay các đối tượng cò mồi.
Qua sự giới thiệu của đầu mối trung gian, nếu đi lao động ở Nhật Bản 3 năm.
Sẽ nhận mức lương 14 man, tương đương 28 triệu đồng một tháng.
Người thanh niên này đã nộp tiền theo yêu cầu và phải chờ đợi hết đơn 1 đến đơn 2.
Mà vẫn chưa được sang Nhật như ý muốn.
Em đã nộp vào tầm 4.500 đô, tương đương với lại 106 triệu. Và em chờ đến thời điểm hiện tại là đã được một năm một tháng rồi. Người ta nói với em là sau Tết thì sẽ có lịch bay cụ thể cho em và muộn nhất là đầu tháng 5 em sẽ bay được. Đến lúc đấy thì em sẽ phải đóng thêm 3.000 đô nữa trong bên trung gian. Mới đây, tại họp báo chính phủ, đơn vị quản lý người lao động đã cảnh báo.
Người lao động cần phải cảnh giác trước các công ty lừa đảo. Một bộ phận hiện nay thì nó có hai hiện tượng. Một là cái hiện tượng doanh nghiệp không có chức danh, không có chức năng.
Nhưng cũng là mượn phép hoặc là liên doanh liên kết rồi là trá hình đưa đi.
Loại thứ hai, loại doanh nghiệp thứ hai đấy là không có.
Được cấp giấy phép nhưng cũng là cò mồi làm chui làm lậu.
Việc này đấy, thời gian vừa qua cũng xử lý cũng nhiều.
Thực tế thì có những đơn vị đã bị xử lý nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động trái phép.
Người lao động không biết bám víu vào đâu khi chẳng may rơi vào bẫy lừa.
Của các công ty mượn danh xuất khẩu lao động.
Trong hồ sơ thì em có tìm thấy một bản có ghi là.
Nếu mà bên người lao động mà tức là phá vỡ.
Cái hợp đồng đấy thì người lao động sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Chịu về bồi thường về kinh tế cho bên trung tâm.
Việc tiếp cận với lại cái cơ chế hỗ trợ hiệu quả cho người lao động.
Để đảm bảo rằng là khi họ bị vi phạm các quyền lợi đó.
Thì các cái cơ quan có trách nhiệm phải vào cuộc, phải hỗ trợ họ một cách kịp thời.
Thì thực sự là cũng chưa thực hiện được cái việc đó.
Nhẹ dạ cả tin, thiếu hiểu biết về pháp lý.
Một bộ phận người lao động đã mất số tiền không nhỏ cho bọn cò mồi.
Họ sẽ tiếp tục trượt dài trên những lời rụ rỗ hấp dẫn.
Nếu như không có một giải pháp đúng đắn kịp thời từ phía cơ quan chức năng.
Từ thực trạng hiện tại có thể đặt ra câu hỏi.
Tại sao một bộ phận người lao động vẫn chấp nhận lựa chọn con đường đi lao động ở nước ngoài?
Bằng hình thức thông qua các đối tượng trung gian.
Phải chăng nếu trả cho cò mồi cao hơn một chút thì họ sẽ dễ dàng hơn trong khâu làm thủ tục?
Những khuyến cáo để người dân cảnh giác với các công ty lừa đảo dường như chưa đủ.
Bởi lẽ hiện tại, con đường xuất khẩu lao động thuận tiện, hiệu quả hơn cho người lao động vẫn chưa có.
Đây là bản hợp đồng đưa người lao động đi nước ngoài chính thức.
Có sự tham gia đầy đủ giữa ba bên.
Người lao động, công ty phái cử đại diện cho người lao động và công ty nước ngoài tiếp nhận người lao động.
Với rất nhiều điều khoản ghi rõ quyền lợi ích cụ thể của người lao động.
Và trách nhiệm của đơn vị sử dụng lao động.
Nhưng với thanh niên này thì không có hợp đồng.
Chỉ có hai tờ biên lai đã thu tiền, không rõ địa chỉ của công ty xuất khẩu lao động.
Bây giờ em muốn là làm sao để cái việc này nó trở nên nó rõ ràng.
Và em cũng muốn là những cái bạn mà đi sau em ấy.
Thì hãy rút kinh nghiệm đến những cái bộ lao động để họ giới thiệu cho những cái trung tâm nó uy tín.
Chứ đừng tự tìm giống như em hiện tại.
Một bộ phận người lao động đã bị lừa do lựa chọn con đường đơn giản.
Chính vì vậy, Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đề nghị cơ quan chức năng cần xem lại khung khổ pháp lý.
Nhằm tạo thuận lợi hơn cho người lao động dễ dàng tiếp cận với kênh đi nước ngoài chính thức.
Tiêu chuẩn của Tổ chức Lao động Quốc tế đảm bảo rằng là người lao động không phải trả các cái phí.
Liên quan đến tuyển dụng hoặc các cái chi phí liên quan để đi làm việc ở nước ngoài.
Thứ hai là đơn giản hóa cái quy trình thủ tục của người lao động đi làm việc nước ngoài.
Tổ chức Lao động Quốc tế cũng lưu ý, thời gian chờ đợi quá lâu sẽ là thiệt thòi cho người lao động.
Cái thời gian từ khi người lao động quyết định đi làm việc ở nước ngoài đến khi họ thực tế xuất cảnh.
Thì nó vẫn còn quá dài và nó cũng tương đối là phức tạp. Ví dụ như đi Nhật Bản thì thường là người.
Lao động cũng phải mất độ khoảng từ 6 tháng đến một năm thì mới có thể sang được Nhật Bản. Cái lợi ích.
Về kinh tế thu được đối với người lao động trong quá trình đi làm việc ở nước ngoài nó sẽ bị giảm.
Con đường đi nước ngoài vốn không dễ dàng, bên cạnh việc nâng cao nhận thức cho người lao động.
Ra soát lại thủ tục pháp lý, tạo thuận lợi hơn cho họ, cần có chế tài xử lý nghiêm khắc.
Chấm dứt tình trạng phạt cho tồn tại với những công ty cá nhân vi phạm. Có như vậy mới giải quyết.
Được những rào cản mà người lao động đang gặp phải.